Thưa quý vị, Công an huyện Bàu Bàng, tỉnh Bình Dương cho biết vào chiều ngày hôm qua.
Các đơn vị nghiệp vụ đang phối hợp để truy bắt nhóm người nghi là dùng súng để cướp tiệm vàng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ ngày 3 tháng 3, nhóm 4 người gồm 2 nam và 2 nữ bất ngờ.
Xông vào tiệm vàng Bích Quý nằm trên địa bàn thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng.
Dùng một vật nghi giống súng đe dọa cướp đi một lượng lớn vàng trị giá khoảng 900 triệu đồng.
Sau khi gây án, nhóm này lên hai xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Lực công an đang phối hợp với các đơn vị tiến hành truy bắt.
Trong quá trình tuần tra, công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện ngăn chặn.
Một nhóm thanh thiếu niên có biểu hiện là dùng dao tự chế để đi giải quyết mâu thuẫn.
Phát hiện nhóm thanh niên gồm 5 người đi trên hai xe máy lạng lách đánh võng và cầm theo hung khí.
Nên tổ tuần tra tiến hành đón lõng ngăn chặn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận do mâu thuẫn với một thanh niên khác trên địa bàn.
Nên rủ nhau mang theo hung khí đi tìm thanh niên kia để trả thù.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh vụ việc.
Nhập cảnh trái phép, vận chuyển trái phép 32.000 viên ma túy tổng hợp vào địa phận nước ta.
Một người đàn ông mang quốc tịch Lào đã bị lực lượng biên phòng Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Khu vực phát hiện đối tượng thuộc địa phận xã Pa Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng bị bắt tên là Zombich, trú tại tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Sombit khai nhận vận chuyển thuê 32.000 viên ma túy tổng hợp cho một người đàn ông.
Ở tỉnh Phong Sa Lì, Lào, mang sang Việt Nam giao cho một đối tượng không rõ danh tính.
Với tiền công là 10 triệu kíp Lào.
Một con chó dại đã bất ngờ xông vào trường tiểu học trung học cơ sở Dực Yên.
Huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh và cắn 13 học sinh cùng một thầy giáo.
Đây là thông tin được Ủy ban nhân dân huyện Đầm Hà xác nhận vào ngày hôm qua, 3 tháng 3.
Ngay sau khi bị chó dại cắn.
Toàn bộ giáo viên và học sinh đã được tiêm vaccine và chuyển tuyến.
Tới Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh tiêm huyết thanh phòng chống dại.
Con chó tấn công người cũng đã bị bắt lại, xử lý và gửi mẫu xét nghiệm.
Kết quả mẫu dương tính với virus dại.
Ủy ban nhân dân huyện Đầm Hà đang phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh.
Khẩn trương khoanh vùng, dập các ổ dịch xảy ra trên địa bàn.
Va chạm giao thông không chỉ gây mất an toàn cho người đi đường.
Mà còn có thể dẫn đến những hành vi bạo lực, ẩu đả.
Thậm chí có những trường hợp chính người vi phạm lại sẵn sàng chửi bới, gây gổ với người tham gia giao thông khác.
Đoạn clip được chia sẻ trên mạng xã hội sau đây là ví dụ cụ thể.
Trên một tuyến đường thuộc quận Long Biên, Hà Nội, hình ảnh hai thanh niên điều khiển xe máy.
Với tốc độ không kiểm soát, không đội mũ bảo hiểm.
Chiếc xe này suýt đâm vào một người phụ nữ đi xe máy cùng chiều khi cố lạng lách vượt lên.
Sau khi chửi bới, thanh niên điều khiển xe máy đạp trực diện vào người phụ nữ, sau đó bỏ chạy.
Hành động này đã gây bức xúc cho người đi đường.
Đây được xem là một hành động đáng lên án về ý thức, văn hóa khi tham gia giao thông.
Hiện lực lượng chức năng trích xuất camera dọc tuyến đường di chuyển của các đối tượng để nhanh chóng truy bắt.
Cơ quan công an cũng xác định đây là hành vi nguy hiểm, yêu cầu các đối tượng và gia đình vận động các đối tượng ra trình diện.
Lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ một người đàn ông mang quốc tịch Lào có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, vật chứng thu giữ là 32.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 7 rưỡi sáng ngày hôm qua tại khu vực cọc dấu 110.5 tuyến biên giới Việt Nam Lào thuộc địa phận bản Hủy Moi, xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ người đàn ông nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam đang tàng trữ 32.000 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu đối tượng khai nhận tên là Sôm Bích, sinh năm 1989, trú tại bản Hủy Trả, cụm bản Sốp Hùn, huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Các viên nén trên là ma túy tổng hợp do Sung Bích nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông ở tỉnh Phong Sa Lì, Lào mang sang Việt Nam.
Giao cho một đối tượng không rõ danh tính tại khu vực cọc dấu 110.5 thì được trả tiền công là 10 triệu tiền kíp Lào.
Khi Sôm Bích vận chuyển đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ. Vụ việc đang được lực lượng chức năng mở rộng điều tra, hoàn tất hồ sơ để khởi tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Hoài, chú tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi lập tài khoản Facebook ảo.
Mạo danh lãnh đạo nhà nước lừa chạy án chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của bị hại.
Theo điều tra ban đầu, tháng 12 năm 2023, Hoài tự giới thiệu mình quen thân với một vị lãnh đạo cấp nhà nước có thể giúp chạy án, miễn truy cứu trách nhiệm hình sự cho một bị can ở huyện Cư Mờ Ga.
Sau đó Hoài lập các tài khoản Facebook, Zalo ảo và dùng hình ảnh của chính vị lãnh đạo nhà nước làm ảnh đại diện rồi kết bạn, nhắn tin với người nhà bị can.
Sau một thời gian đóng giả nhiều vai nhắn tin qua lại, Hoài đã lấy được lòng tin và yêu cầu người nhà bị can đưa tiền để đi lo chạy án.
Tin tưởng nên từ tháng 1 đến tháng 2 năm 2024, người nhà bị can đã 5 lần đưa tổng số tiền 145 triệu đồng cho Hoài.
Đến cuối tháng 2 năm 2024, Hoài tiếp tục yêu cầu người nhà bị can đưa thêm 60 triệu đồng.
Do nghi ngờ bị Hoài lừa nên sau đó người nhà đã đến công an huyện Cư Mờ Ga trình báo.
Vào cuộc xác minh nhanh bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Cư Mờ Ga đã tổ chức lực lượng trinh sát theo dõi và bắt quả tang Hoài khi đang nhận thêm 59 triệu đồng của người nhà bị can.
Cho đến gần 7 giờ tối qua, đám cháy tại hai nhà xưởng trên đường Nguyễn Văn Bứa ở ấp 1 xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã được khống chế hoàn toàn.
Hai nhà xưởng rộng khoảng 3.000 m hai bị cháy rụi đổ sập.
Đám cháy này bùng phát vào khoảng 3 giờ chiều qua tại xưởng sản xuất nệm tạo thành cột khói đen cao.
Đám cháy quá lớn nên mặc dù đã huy động bình chữa cháy mini và bơm nước từ các con rạch để chữa cháy, nhưng bảo vệ và người dân không thể khống chế.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn đã điều động phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường triển khai chữa cháy.
Trước đám cháy lớn, chỉ huy chữa cháy đã gọi điện xin chi viện.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh đã điều động một số đơn vị xuống hiện trường triển khai chữa cháy.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ tích cực dập lửa, ngọn lửa được khống chế hoàn toàn.
Tại hiện trường, khoảng 2.000 m2 nhà xưởng sản xuất nệm bị cháy rụi và đổ sập, nhiều tài sản chứa bên trong cháy đen.
Phía xưởng sản xuất cao su khoảng 1.000 m2 nhà xưởng cùng với nhiều thiết bị máy móc bị cháy và hư hỏng nặng. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Thời tiết khu vực Tây Nguyên đang bước vào mùa cao điểm, mùa khô, nguy cơ cháy rừng được cảnh báo ở cấp 4, cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Xác định phòng là chính, lực lượng chức năng và người dân đang túc trực từng giờ trên những cánh rừng.
Để ngăn chặn nguy cơ xảy ra cháy bất cứ lúc nào, đặc biệt ở vườn quốc gia York Don, nơi được xem là cánh rừng khộp dễ cháy nhất trong mùa khô.
Dưới cái nóng gần 40 độ C trong vườn quốc gia York Don, khu rừng duy nhất của Việt Nam đang bảo tồn hệ sinh thái rừng khộp.
Lá rụng xuống bao nhiêu phải được gom lại để đốt non.
Nhưng công việc này cũng tiềm ẩn nguy hiểm bởi hầu hết các loại cây rừng ở đây là cây họ dầu, rất dễ bắt lửa và cháy lan ra.
Đặc điểm riêng về cái rừng khộp này là đầu mùa khô, bắt đầu đầu mùa khô đến đợt lá đầu tiên là mình phải đốt non, đốt cái thực bì sớm.
Khi đốt mình có kiểm soát hoặc là không để cho nhiều lớp lá rụng nhiều xuống mà nó cháy lớn sẽ ảnh hưởng đến cháy rừng lớn.
Vườn quốc gia York Don rộng hơn 115.000 hecta, trong đó hơn 500 hecta là diện tích nương rẫy cũ của hơn 500 hộ Mơ Nông, Ede và Lào được phép canh tác.
Nhưng vào mùa khô, khí hậu khắc nghiệt khó canh tác.
Hầu hết bà con tập trung tiếp sức cho lực lượng kiểm lâm phòng chống cháy rừng.
Trong mùa mưa đấy, rừng cũng là giúp bà con rất nhiều.
Hai rau xanh, rau ngót này và măng này thì mùa khô đấy nó sẽ cháy rừng, nên như vậy cũng tham gia cùng cán bộ vườn để mà dọn quét, để mà hạn chế để nó cháy rừng.
Thành lập ban chỉ huy các tổ đội phòng cháy chữa cháy và túc trực 24/24, phối hợp với các cơ quan chức năng.
Cũng như là các xã vùng đệm và bà con các hộ, các cộng đồng.
Nhận khoán để tăng cường cái sự phối hợp trong cái công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Khu rừng khộp này được đánh giá nếu không may xảy ra cháy lớn, khả năng dập lửa bằng sức người là không thể.
Để bảo vệ được khu rừng này mùa khô là hành trình còn nhiều gian nan.
Liên quan đến vụ việc một công dân Việt Nam được cho là đã bị sát hại vào ngày 26 tháng 2 vừa qua tại Higashiomo, Shiga, Nhật Bản.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản đã khẩn trương liên hệ với các cơ quan chức năng Nhật Bản để tìm hiểu và xác minh thông tin.
Hiện vụ việc đang trong quá trình điều tra và cảnh sát Nhật Bản đã bắt giữ một nghi phạm.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Đề nghị phía Nhật Bản khẩn trương điều tra, làm rõ vụ việc, xét xử kẻ phạm tội.
Cùng với đó, các đơn vị liên quan được đề nghị làm việc với các cơ quan chức năng trong nước, xác minh nhân thân, liên hệ gia đình nạn nhân.
Chuẩn bị các thủ tục hậu sự theo quy định của pháp luật Việt Nam và.